Thế giới hiện đã ghi nhận hơn 31,2 triệu người nhiễm, hơn 964.700 người tử vong do mắc COVID-19.
Trong đó thì vùng dịch lớn nhất thế giới là Mỹ đã có hơn 7 triệu ca nhiễm.
Trong vòng 24 giờ qua, các nước ghi nhận số ca dương tính với virus SARS-CoV-2 nhiều nhất thế giới gồm Ấn Độ, Mỹ và Brazil.
Ấn Độ dẫn đầu về số ca tử vong mới với 1.135 ca.
Tiếp theo là Brazil 330 ca và Mỹ 289 ca.
Số ca nhiễm mới ở Ấn Độ tăng gấp gần 2,5 lần so với Mỹ.
Vùng dịch lớn nhất thế giới là Mỹ ghi nhận hơn 7 triệu ca nhiễm và hơn 204.000 ca tử vong.
Ấn Độ, vùng dịch lớn thứ hai thế giới, có trên 5,4 triệu ca nhiễm và trên 86.700 ca tử vong.
Số ca nhiễm mới tại quốc gia Nam Á này tăng nhanh hơn bất kỳ quốc gia nào khác.
Nhưng Ấn Độ lại có số bệnh nhân hồi phục cao nhất thế giới.
Tỷ lệ hồi phục hiện là khoảng 80.
Vùng dịch lớn thứ ba thế giới ghi nhận thêm 330 người chết vì COVID-19, nâng tổng số ca tử vong lên gần 130.